Trước những yêu cầu về thực hiện nhiệm vụ kép vừa kiểm soát dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế trong trạng thái bình thường mới.
Sáng nay, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã đưa ra lộ trình để khôi phục sản xuất, ổn định an ninh quốc phòng trên địa bàn thành phố.
Tính đến ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng có 170 người mắc COVID-19 đã được ra viện.
Hiện toàn thành phố còn 40 điểm nóng về dịch, trong đó có 25 điểm cách ly y tế tập trung.
Sau một tháng phòng chống dịch, thành phố đã đạt được nhiều kết quả tích cực, nhất là công tác truy vết, phát hiện ca bệnh trong cộng đồng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều hạn chế như tình trạng chủ quan, lơ là trong nhân dân, thụ động, thiếu quyết liệt trong chống dịch tại các xã phường.
Liên quan đến kỳ thi sắp đến, lãnh đạo Thành ủy lưu ý cần tập trung mọi nguồn lực, tổ chức xét nghiệm đầy đủ, chính xác cho đông đảo các học sinh, cán bộ tham gia kỳ thi để qua đó vừa đảm bảo tổ chức kỳ thi an toàn.